Triển khai đầy đủ tuyên bố doc và xây dựng một bộ quy tắc coc hiệu quả và thực chất.
Ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có cuộc gặp với Thủ tướng Australia Scott Morrison.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng chúc mừng ngài Scott Morrison mới được bổ nhiệm giữ cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Sẵn sàng hợp tác với Thủ tướng Scott Morrison thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng phát triển.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị Australia tiếp tục tạo điều kiện.
Thuận lợi cho các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam như nhãn, chôm chôm, vú sữa và tôm nguyên con vào Australia.
Thủ tướng Scott Morrison nhất trí với các đề nghị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về hợp tác tại các diễn đàn và cơ chế đa phương quốc tế và khu vực.
Hai thủ tướng nhất trí hai nước sẽ phối hợp thúc đẩy tự do hóa thương mại.
Tăng cường phối hợp giải quyết các vấn đề chung sau khi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương toàn diện.
Và tiến bộ CPTPP có hiệu lực, cũng như thúc đẩy đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Hai nhà lãnh đạo chia sẻ tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế, tăng cường phối hợp tại Liên Hợp Quốc.
ASEM và trong nhiệm kỳ chủ tịch ASEAN của Việt Nam.
Chiều nay, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có cuộc làm việc với Ban.
Để đánh giá việc sơ kết 5 năm thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát về thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Và kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đánh giá cao công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Thành ủy.
Thường trực Thành ủy Hà Nội đối với các nhiệm vụ liên quan trong nội dung làm việc của đoàn công tác.
Đoàn cũng ghi nhận những đề xuất giải pháp, các kiến nghị của Hà Nội đối với Trung ương.
Ghi nhận ý kiến của Thượng tướng Tô Lâm, Thành ủy Hà Nội coi đây là một trong những cơ sở chỉ đạo thực tiễn quan trọng.
Để thành phố tiếp tục tạo những chuyển biến mạnh mẽ trong thời gian tới.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội luôn xác định tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, chú trọng thực hiện tốt những nhiệm vụ.
Giải pháp, thực hiện quyết liệt, nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị, kế hoạch của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã đề ra.
Nhằm tạo chuyển biến rõ rệt trong việc ngăn chặn, từng bước đẩy lùi tham nhũng, lãng phí, nhất là việc lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ thu hồi tài sản tham nhũng bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng, kinh tế.
Sáng nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Tuyên dương nhà giáo mẫu mực tiêu biểu của thủ đô năm 2019.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự lễ kỷ niệm.
Tới dự lễ tuyên dương có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu.
Cùng lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cùng hơn 1.000 nhà giáo tiêu biểu.
Đây cũng là năm thứ hai Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Công đoàn ngành giáo dục Hà Nội.
Triển khai giải thưởng Nhà giáo Hà Nội tâm huyết sáng tạo nhằm tôn vinh những nhà giáo tâm huyết.
Có nhiều sáng kiến đóng góp cho công cuộc đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Theo đó, 127 nhà giáo với các công trình dự án vào vòng chung khảo không chỉ là gương điển hình.
Mà còn là những người khơi nguồn, truyền cảm hứng, làm lan tỏa ra toàn đội ngũ ý thức tự học.
Tâm huyết, tích cực vượt khó.
Tấm gương sáng về đạo đức, tinh thần tự học, sáng tạo cho học sinh noi theo.
Cũng trong dịp này, nhiều đơn vị tiêu biểu các cấp học và phòng giáo dục và đào tạo.
Đã được Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tặng cờ đơn vị xuất sắc.
trong phong trào thi đua năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Đây không chỉ là ngày hội nhằm vinh danh những cống hiến của đội ngũ nhà giáo.
Mà còn là dịp để những nhà giáo thủ đô nhìn lại những thành quả đạt được.
Thêm phần tự hào về nỗ lực của toàn ngành trong hành trình đổi mới.
Sáng nay, khi cho ý kiến về báo cáo giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm 2019.
Các đại biểu ghi nhận những nỗ lực của các cấp các ngành địa phương trong công tác này.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng nhận định hiện công tác khiếu nại tố cáo của người dân.
Vẫn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Để giải quyết được tình trạng này thì cần coi trọng công tác đối thoại trực tiếp với người dân.
Theo đại biểu Dương Minh Tuấn, nguyên nhân gây khiếu nại, tố cáo, thậm chí khiếu kiện kéo dài chính.
Là cán bộ cơ sở chưa làm tốt công tác tiếp dân.
Trong đó có việc lãnh đạo địa phương tránh không đối thoại trực tiếp với người dân.
Tâm lý của người đi khiếu nại, sau khiếu nại xong, trước khi ra quyết định giải quyết.
Thì người khiếu nại rất mong muốn được gặp chủ tịch huyện.
Hoặc là cao hơn là cấp tỉnh, là chủ tịch tỉnh để tối hội.
Gặp một lần dù thua cũng được, nhưng rất tiếc rất nhiều địa phương.
Hầu như là cái lần đối thoại để ra quyết định là ủy quyền cho cấp phó.
Thậm chí ủy quyền cho thanh tra là cái người giải quyết.
Thậm chí ủy quyền cho tài nguyên môi trường, cho nên người dân đôi lúc không hài lòng.
Về cái quyết định của mình khi bị bác đơn, tôi cho rằng cái này là cần phải rà lại chỗ này.
Cho rằng chất lượng giải quyết tố cáo bắt nguồn từ công tác tiếp dân.
Giải quyết kiến nghị, phản ánh của nhân dân, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng nêu vấn đề.
Tôi nhận được cái lá đơn ấy, có dân có cử tri phản ánh như này này.
Có đồng chí chủ tịch tỉnh tiếp họ đúng 9 phút.
Bắt đầu vào họ mô tả là nói câu gì.
Làm động tác gì? Sau đó cuối cùng kết luận một cái này là sau đó đồng chí đó đi nhậu với một đám khác.
Và người ta đến tận cái chỗ nhậu ấy, rất tiếc là người ta không chụp cái ảnh đó về.
Nếu mà chụp cái ảnh đó về mà đưa lên trung ương thì báo cáo đồng chí là chúng ta khó chấp nhận quá.
Nếu như mà chúng ta có cái ý thức phục vụ nhân dân, bớt vô cảm đi.
Hãy coi những cái khó khăn của người dân.
Như khó khăn của người nhà nhà mình thì chắc vụ việc không thể tồn tại lâu như thế.
Vì thế tôi đề nghị là trong cái văn bản của Thanh tra Chính phủ, của Ủy ban pháp luật, của Ban dân nguyện đấy.
Cần có cái kiến nghị đậm nét về trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Mặc dù số vụ việc giải quyết khiếu nại tố cáo cho công dân đã tăng so với những năm trước.
Song chất lượng giải quyết các vụ việc vẫn chưa làm hài lòng cử tri.
Và nhân dân trong cả nước. Các đại biểu đề nghị cần làm tốt công tác tiếp công dân.
Bởi đây là công tác đầu vào có tính chất quyết định đến việc khiếu nại tố cáo của người dân.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc thứ ba, hội đồng xét xử tiếp tục thẩm vấn các bị cáo tham gia đánh bạc.
Và các đại lý của đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Trước tòa, các bị cáo là đại lý của đường dây đánh bạc khai nhận đã đăng banner quảng cáo trên mạng xã.
và đồng tài
Nhằm quảng cáo hoạt động giao dịch ric dùng để đánh bạc.
Trong quá trình xét hỏi bị cáo Vũ Mạnh Hùng, Viện kiểm sát trình chiếu banner quảng cáo trên trang Facebook.
Của bị cáo Hùng liên quan đến quảng cáo hoạt động giao dịch rick dùng để đánh bạc.
Luật sư đề nghị bị cáo cho biết việc đưa tên ba nhà mạng viễn thông Vinaphone, Mobifone, Viettel.
Lên banner quảng cáo có ý nghĩa gì?
Bị cáo nói rằng mình không biết.
Đấy là mẫu banner nhận từ hệ thống tổng, đồng thời hệ thống yêu cầu trên các trang Facebook khách hàng.
Dùng theo mẫu trên.
Trong vụ án này, các bị cáo thuộc nhóm đại lý cấp 2 đã có sự bàn bạc, thỏa thuận với đại lý cấp 1.
Lập các trang mạng xã hội để quảng bá, giới thiệu về các hình thức đánh bạc, mua bán tiền ảo.
Qua đó lôi kéo được số lượng rất nhiều người chơi bạc, thu lời bất chính với số tiền đặc biệt lớn.
Hôm nay, Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam đã tổ chức họp báo về sự kiện tuần lễ vàng bất động sản.
Đây là sự kiện giúp người mua ở khu vực phía Bắc tiếp cận với những ưu đãi, chiết khấu lớn từ các chủ đầu tư có uy tín.
Tuần lễ vàng bất động sản Red Friday sẽ diễn ra từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 12 năm 2000.
Mọi sản phẩm khi tham gia tuần lễ vàng bất động sản sẽ được công khai thông tin trên trang web www.redfriday.com.vn.
Của Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Thông tin từ Hội môi giới bất động sản có gần
Dự án đã đăng ký với các phân khúc của sản phẩm nhà ở nghỉ dưỡng.
Qua sàng lọc, đến thời điểm này, có hơn 30 dự án đã được chấp thuận tham gia sự kiện cung cấp hàng ngàn sản phẩm.
Để tri ân khách hàng, quảng bá thương hiệu, có dự án đã đưa ra cam kết giảm giá tới 30% cho sản phẩm tham gia sự kiện.
Mức giảm giá tối thiểu sẽ là 5%.
Không chỉ hấp dẫn về mức giá, sản phẩm tham gia sự kiện còn được đảm bảo về tính pháp lý, đủ điều kiện xây dựng, giao dịch theo quy định.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến nhân rộng mô hình trạm y tế xã phường hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Tăng cường năng lực y tế cơ sở. Tham dự hội nghị trực tuyến có hơn 700 điểm cầu truyền hình.
Với hơn 12.000 đại biểu tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các quận, huyện, thị xã, thành phố trên cả nước.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng của mô hình trạm y tế xã hoạt động theo nguyên lý y học gia đình là quản lý bệnh không lây nhiễm ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Nhằm góp phần giảm tài tuyến trên, giảm chi phí điều trị và thời gian đi lại cho người bệnh.
Với mạng lưới y tế cơ sở phát triển rộng khắp trong thời gian qua, được quốc tế đánh giá cao là điểm sáng trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ về y tế.
Từng bước hoàn thiện về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và đổi mới cơ chế tài chính.
Các trạm y tế xã hoạt động theo nguyên lý y học gia đình được kỳ vọng sẽ thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ của công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Quản lý sức khỏe toàn diện, liên tục cho từng người dân ngay tại địa bàn sinh sống.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay tại hội nghị cấp cao ASEAN, lãnh đạo các nước ASEAN đã nhóm họp với các đối tác để thảo luận.
Về những vấn đề trọng điểm như an ninh.
Và thương mại.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao Hàn Quốc ASEAN, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và lãnh đạo các nước Đông Nam Á.
Đã nhất trí tổ chức các hội nghị cấp cao đặc biệt tại Hàn Quốc vào năm tới, nhân kỷ niệm 30 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Còn tại hội nghị cấp cao Nga ASEAN, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định ASEAN và Moscow sẽ phối hợp cách tiếp cận.
Trong các vấn đề chủ chốt tại khu vực châu Á Thái Bình Dương để đối mặt với các thách thức đe dọa sự ổn định của khu vực.
Như chủ nghĩa khủng bố, buôn bán thuốc phiện và tội phạm có tổ chức.
Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị liên quan đang diễn ra tại Singapore.
Trong ngày hôm nay cũng diễn ra nhiều cuộc gặp song phương quan trọng khác.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Hai nhà lãnh đạo đều bày tỏ vui mừng trước những thành tiệu mà hai nước đã đạt được trong hợp tác kinh tế.
Trong đó nổi bật là sự phát triển trong lĩnh vực dịch vụ du lịch.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Nga có cuộc hội đàm với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Nhằm tăng cường hợp tác song phương cũng như việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tiếp đó, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence đã có cuộc gặp với cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Và thảo luận nhiều vấn đề quan trọng, trong đó có vấn đề cuộc khủng hoảng người di cư Rohingya.
Tại bang Rakhine của Myanmar.
Về phần mình, cố vấn nhà nước Myanmar cảm ơn sự giúp đỡ và hỗ trợ của các nước.
Trong việc đảm bảo an ninh tại Myanmar. Tổng thống Mỹ Donald.